Năm 2019, Ấn Độ đã vượt qua Anh và Pháp để trở thành nền kinh tế lớn thứ năm trên thế giới.
Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã đặt ra mục tiêu đạt quy mô nền kinh tế 5.000 tỷ đô vào năm 2020.
Theo tổ chức nghiên cứu báo cáo dân số thế giới có trụ sở tại Mỹ cho biết.
Ấn Độ đang phát triển nền kinh tế thị trường mở và GDP của nước này năm 2019 đạt 2.940 tỷ đô la.
Đứng ngay trên Anh và Pháp.
Tuy nhiên, do dân số đông nên GDP bình quân đầu người của Ấn Độ chỉ là 2.170 đô la.
Nếu tính theo sức mua, quy mô GDP của Ấn Độ là 10.510 tỷ đô la, vượt qua Nhật Bản và Đức để đứng thứ ba thế giới.
Khu vực dịch vụ của Ấn Độ là ngành phát triển nhanh nhất thế giới, chiếm 60% nền kinh tế và 28% việc làm.
Sản xuất và nông nghiệp là hai lĩnh vực quan trọng khác của nền kinh tế Ấn Độ.